Tổng công ty xi măng Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 120 năm ngày ra đời ngành xi măng Việt Nam.
Và 90 năm ngày truyền thống công nhân xi măng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tới dự và trao tặng cờ thi đua chính phủ cho Tổng công ty xi măng Việt Nam.
Trong suốt chặng đường qua, ngành xi măng Việt Nam đã có bước phát triển vượt bậc.
Đóng góp quan trọng vào sự phát triển của đất nước cũng như ngành xây dựng.
Trong số đó, đi đầu là Tổng công ty xi măng Việt Nam Vicem.
Vicem hiện là nhà sản xuất xi măng lớn nhất Đông Nam Á.
Và Việt Nam trở thành nước đứng đầu khối ASEAN về sản lượng xi măng.
Và đứng thứ năm thế giới về sản xuất và tiêu thụ xi măng, với tổng công suất thiết kế khoảng 100 triệu tấn một năm.
Hiện ngành xi măng Việt Nam đã có quy mô trên 100 triệu tấn, xuất khẩu 30 triệu tấn một năm.
Dù vậy, sau một giai đoạn phát triển nóng, ngành xi măng đã bộc lộ nhiều vấn đề bất cập.
Lượng cung xi măng lớn hơn cầu 30 triệu tấn, đặt ngành sản xuất này phải tái cấu trúc.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trao tặng cờ thi đua chính phủ cho Tổng công ty xi măng Việt Nam.